Tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã làm việc với Hội Cựu chiến binh Việt Nam.
Báo cáo tại buổi làm việc, Thiếu tướng Nguyễn Văn Được, Chủ tịch Hội Cựu chiến binh Việt Nam cho biết.
Những năm qua, Hội Cựu chiến binh Việt Nam đã thực hiện tốt chức năng, nhiệm vụ đúng định hướng của Đảng.
Hội thường xuyên chăm lo giáo dục, bồi dưỡng cho cán bộ, hội viên, tổ chức. Yeah.
Động viên các cựu chiến binh nêu cao ý chí tự lực tự cường, đoàn kết, giúp nhau phát triển kinh tế.
Vươn lên thoát khỏi đói nghèo, nâng cao đời sống, chủ động đề xuất, phối hợp với các ban ngành.
Để thực hiện chính sách đối với cựu chiến binh, gia đình thương binh liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Thể hiện sự trân trọng đối với những kết quả mà Hội Cựu chiến binh Việt Nam đã đạt được trong thời gian qua.
Qua những hoạt động của mình, hội đã, đang có những đóng góp quan trọng vào việc phát triển kinh tế xã hội.
Ổn định trật tự, an toàn xã hội, bảo vệ môi trường, khơi dậy lòng yêu nước, tinh thần đại đoàn kết toàn dân tộc.
Trong hoạt động đối ngoại nhân dân, Hội Cựu chiến binh Việt Nam là kênh quan trọng trong việc giữ gìn mối quan hệ.
Sợi dây tình cảm giữa nhân dân ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia.